Với chủ đề Tuổi trẻ Thừa Thiên Huế xung kích sáng tạo xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các cấp bộ đoàn trong toàn tỉnh đã ra sức thi đua tổ chức nhiều phong trào hoạt động.
Nhiều việc làm thiết thực và hiệu quả như khởi công xây dựng 34 nhà nhân ái.
Khám bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho bà con nhân dân nghèo.
Những việc làm và hành động cụ thể đó đã làm cho mỗi ngày của năm 2016 thực sự là những ngày đáng nhớ.
Khắc họa sinh động hình ảnh của lớp thanh niên Thừa Thiên Huế trong thời kỳ mới.
Sẵn sàng tình nguyện, hy sinh vì sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa của quê hương đất nước.
Với tinh thần đó, Tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế, Trung tâm hoạt động thanh thiếu nhi tỉnh.
Đoàn Đại học Huế vừa phối hợp tổ chức chương trình nghệ thuật Dạ hội thanh niên chào đón năm mới 2015.
Và phát động đợt thi đua đặc biệt chào mừng Đại hội đoàn các cấp hướng đến Đại hội đoàn toàn tỉnh lần thứ 15.
nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai